Thời gian vừa qua trên địa bàn thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã xảy ra nhiều vụ tai nạn do xe đầu kéo kéo theo rơ móc chở sắt thép không chằng buộc cẩn thận.
Đây là nỗi ám ảnh của người dân khi tham gia giao thông trên địa bàn.
Trước đó, tại quốc lộ 51, đoạn ngã ba Phú Mỹ thuộc thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Một chiếc xe đầu kéo biển kiểm soát 51C 55014 chở 5 cuộn tôn, mỗi cuộn gần 11 tấn, từ nhà máy tôn SMC trong khu công nghiệp Phú Mỹ 1.
Khi đến khu vực trên thì bất ngờ bốn cuộn tôn từ rơ móc rơi xuống đường rồi lăn vào một quán cơm ven quốc lộ.
Đã làm một chiếc bàn và ghế đá trước quán cơm bị hư hỏng nặng, rất may không bị thương vong về người.
Mà lưu thông trên đường trong cảng hoặc là ở ngoài đường quốc lộ, chúng tôi sẽ tăng cường kiểm tra kỹ hơn. Nếu các đơn vị mà có phương tiện mà chở những mặt hàng này mà không đảm bảo về an toàn kỹ thuật á, là chất lượng trên đường thì chúng tôi sẽ là mời về hoặc là lập biên bản giữ xe. Trước thực trạng trên, Thanh tra Sở Giao thông Vận tải tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã ra quân kiểm tra chấn chỉnh hoạt động này. Trong buổi ra quân, thanh tra tỉnh đã kiểm tra 10 xe đầu kéo đang lưu thông từ khu công nghiệp Cái Mép, khu công nghiệp Phú Mỹ 1 ra quốc lộ 51.